Ngày 23 tháng 2, tức ngày 8 tháng Giêng tại xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đã diễn ra lễ hội khai hạ Mường Bi năm 2018.
Đây là lễ hội truyền thống mang đậm nét văn hóa của người Mường ở tỉnh Hòa Bình.
Là dịp để nhân dân bày tỏ lòng kính trọng các vị thần đã lập ra Mường.
Và cầu cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, vạn vật sinh sôi phát triển.
Cuộc sống tốt đẹp, bình yên.
Lễ hội khai hạ Mường Bi hay còn gọi là lễ hội xuống đồng, lễ mở cửa rừng.
Được tổ chức ngay sau Tết Nguyên đán hàng năm vào ngày mùng 8 tháng Giêng âm lịch.
Đây là lễ hội dân gian, là hoạt động mang tính cộng đồng gắn với truyền thuyết quốc mẫu Hoàng Bà.
Người có công gây dựng mảnh đất Mường Bi.
Lễ hội là sự khởi đầu của một năm mới, là dịp để người dân Mường tỏ lòng tôn kính với các vị thần linh.
Là nơi để con người cầu mong cho bản.
Làng yên vui, mùa màng bội thu, vạn vật sinh sôi phát triển.
Sau phần nghi lễ và rước kiệu từ đền Xóm Lũy, xã Phong Phú, khai mạc lễ hội là nghi lễ xuống đồng.
Đây là lễ hội dân gian gắn liền với ngành nông nghiệp lúa nước.
Vì chỉ sau khi tổ chức lễ hội, người dân mới bắt tay vào công việc đồng áng hay lên rừng săn bắt hái lượm.
Nghi lễ xuống đồng để mở đầu cho một năm mới làm ăn thịnh vượng.
Cầu cho khắp bản Mường cuộc sống mạnh khỏe, ấm no.
Đất trời mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, dân làng yên ấm.
Cùng với phần lễ là phần hội diễn ra sôi nổi với nhiều hoạt động văn hóa, thể thao, trò chơi dân gian.
Giới thiệu các món ăn ẩm thực của người Mường, thu hút được đông đảo nhân dân đến tham gia xem và cổ vũ.
Đây cũng là dịp để đồng bào Mường Bi giao lưu gặp gỡ, thắt chặt thêm tình đoàn kết cộng đồng.
Lễ hội còn thu hút khách muôn phương về vui hội.
Và tìm hiểu nét sinh hoạt văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc Mường ở Hòa Bình.